Thời tiết của truyền hình Nhân dân, thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của khối không khí lạnh di chuyển từ phía bắc xuống.
Trong đêm qua ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ đã xuất hiện mưa rào và rông trên diện rộng.
Trong ngày hôm nay, khối khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống nước ta.
Khiến cho ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời tiếp tục có mây nhiều, có lúc có mưa.
Một vài nơi vẫn còn có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nên nguy cơ xảy ra hiện tượng rông xét mạnh, lốc xoáy và gió giật vẫn còn rất cao.
Do có mưa và cả tác động của không khí lạnh, vì thế nền nhiệt ngày hôm nay ở các tỉnh phía đông giảm đáng kể.
Khu vực Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh nhiệt độ giảm xuống còn 25 cho đến 26 độ.
Các nơi khác thuộc phía Đông Bắc Bộ.
Nhiệt độ cũng giảm xuống còn 27 cho đến 30 độ.
Tác động của không khí lạnh đến khu vực phía Tây Bắc Bộ là không đáng kể.
Vì thế trong ngày hôm nay ở khu vực này tiếp tục có nắng.
Nhưng do vùng thấp nóng yếu đi, vì thế cường độ nắng ở khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ giảm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở các tỉnh phía Tây phổ biến trong khoảng từ 31 cho đến 33 độ.
Và không còn xảy ra nắng nóng nữa.
Với miền Trung, không khí lạnh chỉ ảnh hưởng yếu đến tỉnh Thanh Hóa.
Khiến trời nhiều mây, có lúc có mưa rào và rông.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở Thanh Hóa giảm xuống còn 32 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Bình Thuận trời vẫn có nắng sớm.
Nhưng do hiệu ứng gió phơn không còn nữa nên cường độ nắng ngày hôm nay ở các tỉnh này giảm đáng kể.
Nền nhiệt trong ngày hôm nay ở khu vực này đồng loạt giảm xuống dưới ngưỡng 35 độ.
Một số nơi như Ba Tơ của Quảng Ngãi, Hoài Nhơn của Bình Định hay là khu vực Sơn Hòa của tỉnh Phú Yên.
Vẫn xảy ra nắng nóng với nhiệt độ cao là từ 36 cho đến 37 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay vẫn có nắng từ sớm.
Nhưng cường độ nắng bớt gai gắt hơn.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên giảm xuống còn 32 cho đến 34 độ.
Với các tỉnh Nam Bộ, nóng chủ yếu chỉ còn xuất hiện ở các tỉnh miền Đông.
Với mức nhiệt cao là từ 35 cho đến 36 độ.
Còn đối với các tỉnh miền Tây, mức nhiệt di động trong khoảng là từ 33 cho đến 34 độ.
Sau 15 giờ chiều, những nhiễu động gió đông đưa ẩm từ biển vào sẽ gây mưa rông rải rác.
Ở khu vực phía nam của Tây Nguyên cũng như các tỉnh thuộc miền Đông Nam Bộ.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, ở Vĩnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay vẫn cần lưu ý với những hiện tượng mưa rông.
Có khả năng gây lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong khi đó, ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa đều có chung tình trạng thời tiết tốt.
Gió hướng đông đến đông nam với cường độ yếu cấp ba.
Trời không có mưa rông nên tầm nhìn xa giữ được ở mức trên 10 km.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.